Tại đồng bằng sông Cửu Long, từ trước Tết Nguyên đán đến nay.
Thời tiết thay đổi bất thường đã ảnh hưởng không nhỏ đến việc chăn nuôi gia súc gia cầm của người dân.
Tại tỉnh Bạc Liêu, Hậu Giang, dịch cúm H5N1 đã xuất hiện trên đàn gà hàng ngàn con của các hộ dân.
Trước diễn biến này, bên cạnh việc khẩn trương tiêu hủy đàn gà bị nhiễm bệnh.
Các ban ngành hữu quan ở các địa phương này còn tập trung triển khai nhiều biện pháp để tiêu diệt.
ngăn chặn sự lây lan của dịch bệnh sang các hộ chăn nuôi khác.
Và khuyến cáo bà con nông dân không nên chủ quan, lơ là trong phòng chống dịch.
Khi hộ chăn nuôi có gia súc gia cầm bị nhiễm bệnh chết, không nên vứt xác chết xuống kênh.
Rạch mà cần báo ngay cho lực lượng thú y địa phương để kịp thời kiểm tra.
Phát hiện dịch bệnh và có hướng xử lý theo quy định của nhà nước.